Chỉ còn khoảng hơn một tháng nữa là tới kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra.
Những áp lực thi cử, áp lực cuộc sống, stress, lo âu, căng thẳng là những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến hội chứng rối loạn tâm thần mà nhiều người trẻ đang mắc phải.
Tỷ lệ người mắc căn bệnh này ngày càng gia tăng và trẻ hóa.
Tuy nhiên, phần lớn người bệnh chỉ đi thăm khám và điều trị khi đã ở giai đoạn nặng.
Chỉ mới ngoài 20 tuổi, nhưng chàng trai trẻ này đã phải vào viện điều trị chứng rối loạn tâm thần sau một thời gian dài sống trong cảnh lo âu, căng thẳng và stress.
Sử dụng chất gây nghiện cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến căn bệnh này. Trong người mình sinh lý không bình thường, rồi là kéo đến những cái vấn đề đấy là kéo đến là mình mất ngủ, băn khoăn lo lắng một điều gì đó, mất ngủ nên là bố mẹ phải cho vào đây để chữa.
Theo thống kê của Bộ Y tế, Việt Nam có khoảng 15% dân số mắc các chứng rối loạn tâm thần phổ biến liên quan đến stress.
Nếu như trước đây, bệnh nhân có vấn đề về sức khỏe tâm thần chủ yếu thuộc lứa tuổi trung niên và cao niên, thì nay rối loạn tâm thần ở trẻ nhỏ, vị thành niên có sự gia tăng đáng báo động.
Điều đáng nói là nhận thức của xã hội và gia đình người bệnh về các rối loạn tâm thần còn khá hạn chế.
Hầu như là không ai chuẩn bị để đối phó với cái việc là người thân của mình sẽ bị mắc những cái triệu chứng này, triệu chứng kia của bệnh tâm thần.
Nên thành ra là có khi là bị bỏ sót, có khi là bị chẩn đoán nhầm, điều trị nhầm, rất phổ biến.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới thì hầu hết các cái bệnh lý tâm thần chiếm tới là 50% các bệnh lý tâm thần thì có những cái khởi phát ở dưới tuổi 14.
Nếu như không phát hiện sớm thì.
Thường thì những người mắc chứng rối loạn tâm thần sẽ khó chấp nhận là mình đang có bệnh.
Chính vì thế khi nhập viện điều trị đã ở giai đoạn nặng.
Gia đình, người thân khi thấy con em mình có các dấu hiệu của rối loạn tâm thần như hoang tưởng, lo âu, mất ngủ, căng thẳng kéo dài, rối loạn hành vi.
Thì nên đưa bệnh nhân đi thăm khám ở các bệnh viện chuyên khoa.
Sự động viên tinh thần của người thân cũng là yếu tố hỗ trợ khá nhiều trong việc điều trị bệnh.